Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do gió mùa Tây Nam có xu hoạt động mạnh hơn.
Nên tại cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa rông lúc chiều tối sẽ tiếp tục gia tăng.
Với nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 40 đến 80 mm trong vòng 24 h.
Có nơi là trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Mưa nhiều cũng khiến cho nền nhiệt tại cả hai khu vực này giảm nhẹ.
Tây Nguyên ở mức là 20 ba mươi hai độ, còn tại Nam Bộ là 24 ba mươi ba độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Chiều tối nay chỉ có mưa vài nơi.
Sang ngày mai thì mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên cũng chỉ có mưa vài nơi.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Sẽ có mưa rông rải rác cục bộ.
Có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trưa chiều mai trên toàn khu vực.
Ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh thành Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Tại đây chỉ có mưa rông rải rác.
Với nền nhiệt độ giao động là 21 ba mươi độ.
Tuy nhiên từ chiều tối mai.
Khi rãnh áp thấp được thiết lập trở lại.
Kết hợp với hội tụ gió.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì sẽ có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Xa lở đất đá cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Đến với khu vực Biển Đông.
Tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông.
Làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hướng đông đến đông nam cấp 4.
Nhiệt độ là 25 ba mươi độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió Nam đến Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, đêm có mưa vài nơi.
Ngày mai thì mưa rông tăng lên ở diện giải rác.
Gió đông ở mức cấp.